Vào 15 giờ 15 phút chiều nay ngày 28 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt tạm giam hai bị can trong vụ án xảy ra tại công ty Nhật Cường.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt tạm giam hai đối tượng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều số 222 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, gồm Nguyễn Văn Tứ, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội, hiện là Chánh Văn phòng Thành ủy Hà Nội, Phạm Thị Thu Hường, Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành bảo đảm đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.